Cũng liên quan vấn đề cung ứng thực phẩm, Sở Công Thương Tp Hcm nhấn mạnh giải pháp về những điểm bán hàng lưu động.
Trước thực tế chưa có phương pháp tối ưu cho một số chợ truyền thống mở cửa.
Thì mô hình chợ siêu thị trên xe đang được tăng nhanh về số lượng và bổ sung các thiết bị khử khuẩn phòng chống lây nhiễm.
Giữa tháng 7, Sở Giao thông Vận tải tp Hcm tham gia chuỗi cung ứng thực phẩm cho người dân.
Bằng cách hoán cải chính chiếc xe buýt thành điểm bán rau củ quả.
Người dân có thể tham khảo bản giá được dán trên thân xe với tiêu chí thực phẩm bình ổn lưu động.
Giá rau củ dao động từ 18 đến 33 ngàn đồng một kg. Số lượng rau muống nè, tên hàng, đơn giá thì bà con là bây giờ muốn mua.

Rau mà bị hư á là xong xuôi hết rồi, tầm khoảng 3 giờ sáng rồi anh em lấy xe ngủ nghỉ xong dậy thì mình phân cấp hàng cho lên xe rồi bắt đầu là chuyến hành trình.
Công Thương chịu trách nhiệm điều phối điểm dừng cho các chiếc xe này.
Luôn phiên đến những khu vực phong tỏa hoặc hạn chế di chuyển, không để người dân khó tiếp cận hàng hóa.
Cuối tuần qua, mô hình nâng cấp của xe buýt rau củ quả là siêu thị di động cũng vừa được đưa vào vận hành.
Những chiếc xe được hoán cải để lắp hệ thống kệ trữ đông để đem nhiều mặt hàng hơn tại mỗi điểm dừng.
Một siêu thị di động như thế này có thể phục vụ 100 lượt mua sắm trong 2 tiếng.
Chị thấy cái này mô hình này cũng được bởi vì là người ít nên là không có tập trung nhiều ấy, mình thấy nó an toàn hơn ấy.
Rau củ thì lấy trước rồi mình lên kia mình mua cái gì mình mua, thích mua cái gì mua, rẻ hơn ở ngoài.
Cái này thì đỡ hơn.
Tại siêu thị mình đâu có được qua đâu, siêu thị là ở bên phường khác mới mua, còn mình đây đâu có.
Phục vụ cho người dân là hơn 50 mặt hàng, trong đó là bao gồm các sản phẩm thiết yếu.
Giống như là thịt, cá nè, rau củ quả, sữa, đường, gia vị, mì, gạo và đặc biệt là trái cây.
Mình có rất là nhiều trái cây ở trên đó để bổ sung cái mùa dịch này cho người dân.
Cái sản lượng mình lớn và chiếc xe buýt thì nó cũng có không gian nó hơi nhỏ.
Và các bạn sẽ cố gắng full hàng liên tục và.
Để phục vụ trong những cái giờ cao điểm, tại mình chỉ bán một điểm là tầm 2 tiếng rưỡi thôi.
Và 100 lượt khách thì mình cố gắng tính tiền nhanh nhất để cho khách sau tới.
Để phục vụ được nhiều bà con nhất.
Chiếc xe siêu thị thiết kế theo quy trình mua sắm một chiều.
Người dân xếp hàng khử khuẩn lên một cửa và thanh toán ở cửa còn lại.
Mỗi lần trên xe không phục vụ quá hai khách.
Bên cạnh đó, mỗi xe được trang bị máy hồng ngoại với phạm vi diệt khuẩn 2 mét.
Để đảm bảo phòng dịch thực phẩm và cho người mua sắm.
Sáng giờ thì ở cái làng thực phẩm bình ổn lưu động này thì cũng có hỗ trợ người dân nghèo.
Phần quà miễn phí là coi như là 18 triệu.
Ở khu phố của cô á, thì một tuần cho đi chợ 2 ngày, là ngày thứ tư với ngày chủ nhật.
Thì coi như vòng vòng ở trong phường thôi.
Xe lưu động bình ổn này thì cũng giúp đỡ bà con phần nào.
Thì giãn cách hơn là đi vô siêu thị.
Hiện tại thì mới có một chiếc xe thôi.
Nhưng mà tới thứ bảy tuần này thì sở sẽ triển khai tiếp 3 chiếc xe.
Và trong tương lai mấy tuần tới thì sẽ từ 5 tới 10 chiếc để mình đi được nhiều khu vực hơn.
Về giải pháp dần mở lại chợ truyền thống, đến nay có thêm 3 chợ được phép hoạt động.
Là chợ Tân Chánh Hiệp, quận 12, tổ chức cho 30 tiểu thương ngành hàng tươi sống kinh doanh.
Chợ Nguyễn Đình Chiểu, quận Phú Nhuận tổ chức cho 16 tiểu thương.
Chợ Nhân Đức ở huyện Nhà Bè tổ chức cho 4 tiểu thương hoạt động.
Ba chợ đầu mối hiện tại chỉ thực hiện làm nơi trung chuyển, chưa được mở bán trở lại.
Do đó, Ủy ban Nhân dân tp Hcm tiếp tục yêu cầu thành phố Thủ Đức và các quận huyện khẩn trương xem xét các yếu tố.
Để mở thêm những điểm bán lương thực tại chợ truyền thống, tháo gỡ khó khăn về cung ứng thực phẩm.